Lý Nhân đã hoàn thành quy hoạch khu công nghiệp Thái Hà và hoàn thành quy hoạch các khu đô thị để tiến tới thực hiện đô thị hóa nông thôn.
Bên cạnh đó, các xã đều hoàn thành các chỉ tiêu xây dựng nông thôn mới.
Có được những kết quả đó là nhờ huyện ủy chỉ đạo tốt ngay từ khâu duyệt mục tiêu đại hội và sâu sát trong quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Trước khi xây dựng các nhiệm vụ của cấp cơ sở thì cấp huyện chúng tôi phải xem xét tôi duyệt.
Chúng tôi duyệt báo cáo cho nên là những cái viển vông, những cái thấp quá, khiêm tốn quá, ví dụ như thu nhập bình quân đầu người, các địa phương thường thường thu nhập thường cái tình trạng chung ấy đặt ra rất là thấp.
Nhưng chúng tôi phân tích trên cơ sở các cái luận cứ khoa học, tất cả những thống kê thì chúng tôi yêu cầu phải chỉnh sửa.
Còn những cái nhiệm vụ là hàng quý, hàng năm thì chúng tôi đều rà soát phân công các đồng chí.
Thường vụ phụ trách miền ấy là với lại ban thường vụ là rà soát tất cả các chỉ tiêu.
Các chỉ tiêu là yêu cầu phải hoàn thành thôi chứ không thể viển vông được.
Tiêu đề hay các nội dung mang tính đột phá được xây dựng trong văn kiện đại hội nhiệm kỳ là trí tuệ, ý chí, trách nhiệm của Đảng bộ, là định hướng phát triển Đảng bộ.
Toàn hệ thống chính trị gồm tổ chức đảng, chính quyền, các đoàn thể và nhân dân triển khai theo các giải pháp được đề ra.
Do đó đến nay, Hà Nam đã phát triển khởi sắc với nhiều tiêu chí về kinh tế xã hội đều đạt và vượt kế hoạch.
Xác định vấn đề đối với các cấp định hướng đứng ở đâu.
Vị trí nào trong cái nhiệm kỳ tới.
Hà Nam thì trong cái nhiệm kỳ vừa qua 15 20 thì đối với 6 đảng bộ trực thuộc huyện, thành phố trực thuộc tỉnh.
Thì đã xác định cái này là đầu tiên.
Duy Tiên, Thanh Liêm là những nơi mà các khu công nghiệp, các dự án đầu tư nước ngoài về.
Rồi đối với Kim Bảng thì du lịch, rồi vị trí việc làm, xây dựng các ngành nghề để phục vụ cho du lịch.
Tôi tin rằng tới đây thì cái đại hội tới đây các huyện cũng sẽ làm theo cái hướng chỉ đạo của trên.
Cũng sẽ có cái đề ra phương hướng sát trong cái quá trình tổ chức thực hiện trong cái 5 năm nhiệm kỳ 15.
Từ 20 đến 25 thì cũng sẽ có cái phương hướng giải pháp và cũng sẽ có những cái tiêu đề mới, đấy, thì sáng tạo rồi để sao mà phát triển hơn.
thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi với những bài học kinh nghiệm được rút ra

Từ xây dựng phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp thực hiện sát với thực tế, có tính khả thi cao ngay từ đầu nhiệm kỳ.
Đó là nền tảng vững chắc, là tiền đề, động lực quan trọng để Hà Nam tiếp tục xác định đúng.
Trúng các mục tiêu, nhiệm vụ, phù hợp yêu cầu của cuộc sống trong nhiệm kỳ tiếp theo.